Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần, xóa đói giảm nghèo, góp phần bảo vệ rừng, bảo vệ môi trường sinh thái và giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Sau vài năm thực hiện các dự án đó thì phải nói là cái hiệu quả mang lại cũng rất lớn.
Chúng ta đầu tư vào những vùng đồng bào khó khăn để đồng bào có được những hạ tầng thiết yếu phục vụ nhu cầu đi lại.
Phục vụ sản xuất, phục vụ đời sống mang lại hiệu quả rất là rõ nét.
Xây dựng tốt các cái dự án tái định cư của tỉnh để mà đưa dân về các cái dự án, đồng thời là tạo điều kiện cho dân có một cái cuộc sống sinh hoạt cho đảm bảo.
Đồng thời là góp phần vào cái xây dựng ở cái địa phương, đồng thời xây dựng cái vùng biên giới của Cao Bằng có hiệu quả hơn.
Tám trong số 20 dự án đó được Cao Bằng bắt tay vào khởi công.
Và xây dựng từ những năm 2007, 2008.
Đây là một trong số những dự án đó.
Dự án định canh định cư Bành Tổng, Phiêng Phát nằm trên địa bàn xã Thành Công, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Ngôi nhà bị bỏ hoang là 26 hộ dân đã rời bỏ làng định canh định cư với lý do không đủ đất canh tác, đất khô cằn không cải tạo được.
Dự án này khởi công trong năm 2008, có tổng mức đầu tư là 7,2 tỷ đồng.
Với mục tiêu bố trí định cư cho 53 hộ dân.
Bình quân đất ở 300 m hai, đất sản xuất là 1.500 m hai và đất lâm nghiệp là 6,5 hectare cho một hộ dân.
Tuy nhiên, khi hoàn thành vào năm 2013 thì dự án này đã đầu tư hết 6,245 tỷ đồng, nhưng quy mô thì bằng nửa dự kiến ban đầu.
Vì vậy mà dự án chỉ đáp ứng được 34 hộ dân đến sinh sống.
Mỗi hộ chỉ được giao 800 đến 900 mét vuông đất sản xuất.
Và đến nay đã có tới 26.
Hộ bỏ đi nơi khác do không thể sinh sống được ở khu định canh định cư này.
Tám hộ còn lại tại dự án là những hộ sở tại.
Vì lúc khảo sát thì các vị thì rừng rậm, cho nên có thể là ước là đạt.
Nhưng mà khi thực tế vào làm rồi thì bắt đầu mới thấy là không đáp ứng được.
Cái người địa phương ấy thì đi đào đất xem nó dày nó mỏng thế nào thì mới biết được.
Chứ còn thì anh em nơi khác đến đào thì không biết được.
Cũng nằm trên địa bàn.
Huyện Nguyên Bình, dự án làng gai thuộc xã Hưng Đạo được triển khai xây dựng vào năm 2000.
Có tổng mức đầu tư với số tiền là 7,285 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2010 đã được điều chỉnh tổng mức đầu tư lên thành 13,8 tỷ đồng.
Chi phí xây dựng là 9,9 tỷ đồng.
Dự kiến công trình này sẽ được hoàn thành, đưa vào sử dụng vào năm 2012 với quy mô định cư cho 37 hộ dân.
Tuy nhiên, chỉ sau một năm thực hiện dự án đã phải dừng thi công.
Đến nay, mặc dù đã giải ngân gần 3 tỷ đồng, đương nhiên không có bất cứ hộ dân nào đến đây sinh sống.
Cái nguyên nhân ấy thì cũng do các lãnh đạo tỉnh, huyện có trả lời ý kiến của cử tri xã thì cũng có ý kiến là do nguồn vốn.
Nguồn vốn không có, thì do vậy là cái dự án này tạm dừng lại.
Cái việc mà khảo sát thiết kế đấy là cái cơ quan quan trọng nhất để tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Với Đảng và Nhà nước để xem là đủ điều kiện để thực hiện các cái hạng mục này không.
Nhưng mà trong cái quá trình thực hiện cái dự án này tôi thấy là chính yếu kém từ cái khâu khâu này.
Theo phê duyệt, mỗi một dự án sẽ được hỗ trợ đầu tư xây dựng các công trình cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Bao gồm quỹ đất ở, đất sản xuất, san gạt đất ở, tạo nền nhà cho các hộ đến định cư.
Khai hoang tạo quỹ đất sản xuất, đường giao thông đến điểm định cư, công trình điện sinh hoạt tới điểm định canh định cư tập trung.
Công trình thủy lợi nhỏ phục vụ sản xuất, công trình nước sinh hoạt tập trung, lớp học, nhà mẫu giáo.
Một số công trình thiết yếu khác theo yêu cầu thực tế.
Ngoài ra, người dân sau khi đến sinh sống tại khu định canh định cư còn được hỗ trợ từ nguồn vốn sự nghiệp để mua gạo.
Hỗ trợ giống cây trồng, vật nuôi, chuyển giao công nghệ và kỹ thuật nông lâm nghiệp, ổn định cuộc sống.
Sau 10 năm thực hiện chính sách định canh định cư cho đồng bào dân tộc thiểu số, thì cả 20 dự án đó đều dang dở.
Trong đó huyện Bảo Lâm và huyện Bảo Lạc đều có 7 dự án, nhiều nhất trong số các huyện trên địa bàn.
Nhưng vẫn chưa dự án nào hoàn thành đúng tiến độ.
Trước hết là về cái địa hình địa lý của địa Bảo Lâm là đồi núi dốc và cái địa bàn các điểm dân cư.

Cái nguồn lực để đầu tư cho cái.
Các dự án định canh định cư rất là lớn, do vậy là cái khó khăn thứ nhất là về cái địa hình, cái thứ hai là về cái nguồn vốn.
Do vậy là quá trình triển khai thực hiện thì đến giờ phút này cũng đã được 10.
Năm mà các dự án vẫn đang dở dang, nhiều hạng mục vẫn đang chưa được triển khai thực hiện.
Theo cái dự án của huyện ấy, ý định là muốn tập trung dân về một chỗ.
Nhưng mà do cái mặt bằng nó khó khăn cho nên là dân.
Vẫn cứ để dân sống theo cái vị trí cũ của dân.
Đó là thực trạng chung của các dự án định canh định cư trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Mặc dù công tác khảo sát, lập hồ sơ thiết kế, triển khai thi công các dự án đều được phê duyệt cẩn thận, chi tiết.
Cái sự phối hợp của các ngành chức năng và các địa phương, các cấp chính quyền địa phương là một phần cũng còn hạn chế.
Trong quá trình triển khai thực hiện thì cũng chưa được đáp ứng nhu cầu của dự án.
Sự hướng dẫn của các bộ ngành trung ương cũng còn chậm.
Mà mặt khác, cái sự chủ động của địa phương chúng ta cũng thực hiện đang còn chậm.
Hiện nay chúng ta chưa có kế hoạch để hướng triển khai thực hiện cụ thể.
Theo báo cáo kết quả giám sát việc thực hiện quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chính sách hỗ trợ di dân thực hiện việc định canh định cư cho đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh của Hội đồng Nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Tổng mức đã cấp từ năm 2008 đến năm 2016 là hơn 188,6 tỷ đồng.
Công tác giải ngân đã thực hiện được 169,4 tỷ đồng.
Trong đó chỉ tính riêng huyện Bảo Lâm đã giải ngân được hơn 80 tỷ đồng.
Với số tiền đã giải ngân từ khi thực hiện các dự án đến nay đã gần 170 tỷ đồng.
Nhưng mới định canh định cư được cho 96 hộ, trong đó 47 hộ định canh định cư tập trung, 49 hộ định canh định cư xen ghép.

Trong khi đó, số hộ đang định canh định cư tại các dự án chỉ đạt chưa đến 10%.
So với 1.021 hộ có thể được tiếp nhận theo kế hoạch bố trí của 20 dự án.
Những con số này nói lên điều gì?
Đó là việc đầu tư không hiệu quả, gây lãng phí tiền đầu tư công.
Cũng theo báo cáo trên của Hội đồng Nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Tính khả thi của các dự án này là không cao bởi rất nhiều nguyên nhân khác nhau như thiếu đất sản xuất.
Đất canh tác khô cằn, địa hình quá dốc, nguồn vốn phân bổ chưa hợp lý.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền tích cực tuyên truyền, giải thích về lợi ích của các dự án.
Nhưng một lý do quan trọng nữa là do tập quán, thói quen canh tác.
Sinh hoạt của đồng bào dân tộc thiểu số, nên việc thực hiện dự án bị cản trở.
Sau khi thống nhất những nguyên nhân thì chúng tôi đề ra một số giải pháp thực hiện trong thời gian tới.
Thứ nhất là tất cả các huyện mà đã có dự.
Án được phê duyệt thì đề nghị các đồng chí làm sao tập trung ưu tiên.
Thực hiện hoàn thành dứt điểm một dự án để làm điểm mô hình.
Chúng ta hãy rút kinh nghiệm để triển khai rộng rãi các dự án khác.
Đảm bảo hiệu quả, đảm bảo thực sự đáp ứng lòng mong mỏi của nhân dân.
Các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Tới này về phía các dự án tiếp tục phải quan tâm đến.
Ví dụ như là đối với nhân dân là phong tục tập quán của bà con như thế nào.
Mình xây dựng cái dự án nó phải phù hợp với.
Về cái phong tục tập quán của địa phương, của nhân dân.
Định canh định cư là một chủ trương chính sách lớn của Đảng và Nhà nước.
Dự án được phê duyệt.
Cũng là 20 niềm hy vọng của hơn 1.000 hộ dân trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Nếu thực hiện thành công 20 dự án trên.
Thì đời sống đồng bào dân tộc thiểu số còn đang du canh du cư.
Và chưa được thụ hưởng những chính sách của nhà nước.
Sẽ có cơ hội thoát nghèo, nâng cao dân trí.
Hiểu biết và đóng góp vào sự phát triển của tỉnh Cao Bằng nói riêng.
và cả nước nói chung.
Những niềm hy vọng đó của đồng bào dân tộc thiểu số du canh du cư của Cao Bằng.
Có trở thành hiện thực hay không?
thì các cấp chính quyền địa phương cũng cần phải có những giải pháp đột phá.
Đồng bộ từ các cấp chính quyền.
Và sự hợp tác từ chính những người sẽ được thụ hưởng những thành quả của chính sách đó.